Cuộc thi âm nhạc mùa thu 2019 là hoạt động nghệ thuật quy mô quốc gia.
Nhằm tìm kiếm những tài năng biểu diễn âm nhạc thính phòng cổ điển.
Cuộc thi nhằm động viên, khuyến khích và tôn vinh các tập thể cá nhân.
Có công sức tâm huyết trong việc tìm tòi và tiếp thu những tinh hoa.
Của nền âm nhạc thế giới, làm giàu cho nền âm nhạc Việt Nam.
Sau 5 ngày tổ chức, cuộc thi đã để lại nhiều dấu ấn nghệ thuật đậm nét.
Qua 4 lần tổ chức, cuộc thi âm nhạc mùa thu đã tìm ra nhiều tài năng âm nhạc.
Đóng góp nguồn nhân lực chất lượng cao vào sự nghiệp phát triển văn hóa nghệ thuật của Việt Nam.

tuy nhiên trình độ cũng phải nói rằng là có rất nhiều các thí sinh đã đạt trình độ quốc tế
Diễn ra trong 5 ngày tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Âm nhạc mùa thu 2019 đã quy tụ 170 thí sinh của bốn bộ môn.
Hòa tấu, độc tấu piano, độc tấu violon, hát thính phòng, nhạc kịch.
các thí sinh đã cố gắng tìm ra những tài năng âm nhạc
Đua tài trong không khí khát khao sáng tạo.
Những màn trình diễn luôn nhận được những tràng pháo tay tán thưởng của khán giả.
Điều đó chứng minh cho sự đón nhận nồng nhiệt của đông đảo khán giả yêu mến nghệ thuật âm nhạc Hàn Lâm.
Tôi nghĩ là những cuộc thi như thế này sẽ là một những cơ hội lớn, một trong những cơ hội lớn.
Mà để chúng tôi có thể rèn luyện học tập và đưa opera cũng như là thính phòng.
Nhạc kịch đến gần hơn với khán giả công chúng.
Vì tôi biết rằng là bây giờ nhạc thính phòng, nhạc kịch là một dòng nhạc khá là kén người nghe.
Và là một trong những người mà vẫn còn rất là trẻ.
Thì tôi cảm thấy rất là may mắn và cảm thấy rất là tự hào.
Khi mà mình đã đánh dấu hoặc là mình đã ghi được dấu ấn một phần nào đó trong lòng khán giả.
Tại đêm bế mạc, nhiều giải thưởng đã được trao cho các cá nhân có phần trình diễn xuất sắc.
Hy vọng với kết quả đạt được, âm nhạc mùa thu những năm tiếp theo sẽ còn ghi dấu ấn nhiều hơn nữa.
Trên hành trình đưa công chúng đến gần hơn với âm nhạc thính phòng Việt Nam.